Tại các tuyến đường từ nội thành ra bến xe miền Tây như An Dương Vương, Hồng Bàng, Kinh Dương Vương, Lê Hồng Phong, 3 tháng 2 là nơi tập trung nhiều nhà xe, thường xuất hiện xe trung chuyển đưa rước khách từ nhà xe, từ điểm đón ra bến xe và ngược lại.
Vào đợt cao điểm giao thông như lễ giỗ Tổ Hùng Vương 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới, cảnh sát giao thông thành phố đang tăng cường kiểm soát, chấn chỉnh hoạt động đối với xe trung chuyển.
Bên cạnh đó, liên tục mở nhiều đợt kiểm tra, xử lý các xe trung chuyển vi phạm, đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến các tài xế, chủ doanh nghiệp vận tải để nâng cao ý thức, trách nhiệm về đảm bảo trật tự an toàn giao thông, để tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp vận tải hoạt động và phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Ngoài việc chấn chỉnh các hành vi vi phạm luật giao thông, thành phố cũng cần phát triển thêm các bãi đậu xe, sắp xếp hợp lý các bãi xe, điểm dừng đậu của xe khách trên địa bàn.